Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Kiến Vinh, sinh năm 1978 để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 5, Huỳnh Kiến Vinh lang thang xung quanh khu vực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng và khu đô thị 5A để tìm tài sản trộm cắp.
Khi đến trước cửa hàng Bách Hóa Xanh ngay cổng khu đô thị 5A, đối tượng phát hiện có xe mô tô gắn chìa khóa trên xe đậu trong cửa hàng nên đã ngang nhiên đi vào trộm cắp chiếc xe mô tô.
Khi vừa dẫn xe ra khỏi cửa thì nhân viên cửa hàng phát hiện, bắt giữ đối tượng và báo cho cơ quan công an.